Trong thời gian qua, trên địa bàn huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm nóng xe mô tô.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng những xe mô tô để bên đường không người trông coi rồi tiến hành bẻ khóa để lấy trộm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an huyện Cao Lãnh đã bắt giữ ba đối tượng trộm xe mô tô và hiện đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Trần Vũ Linh, sinh năm 1995, ngụ xã Hữu Hiệp, huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang.
Và Lê Trường Phúc, sinh năm 1998, ngụ thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Riêng đối tượng Trần Ngọc Tính, sinh năm 1999, ngụ xã Bình Hàng Trung, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Thì cơ quan công an đã đồng thời cho gia đình bảo lãnh.
Theo điều tra vào khoảng tháng 10 năm 2021 trên địa bàn huyện Cao Lãnh xảy ra nhiều vụ trộm xe mô tô.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác minh và mời làm việc ba đối tượng Linh, Tính và Phúc.
Cả ba đối tượng thừa nhận lợi dụng xe mô tô đậu không người trông coi, bẻ khóa lấy trộm xe.
Sau đó đổi biển kiểm soát rồi đem đi bán ở huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Công an huyện Cao Lãnh đã thu hồi được hai xe mô tô bị trộm.